Cùng một lớp sương mù nhẹ che phủ, thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Trong ngày hôm nay, một khối không khí lạnh nhỏ từ lục địa Trung Quốc sẽ di chuyển xuống.
Làm cho vùng áp thấp phía Tây yếu bớt. Vì thế dù Bắc Bộ vẫn có nắng sớm.
Nhưng cường độ sẽ không quá mạnh. Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ giảm nhẹ.
Ở khu vực ven biển là các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định hay Ninh Bình.
Nhiệt độ giảm còn từ 25 đến 26 độ. Trong khi ở khu vực vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Cao Bằng.
Hay Lạng Sơn nhiệt độ từ 26 đến 27 độ. Với thủ đô Hà Nội và các tỉnh vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ duy trì ở mức từ 27 đến 28 độ. Riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ là Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Hay Hòa Bình, do vẫn chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây nên nhiệt độ phổ biến.
Là từ 28 đến 30 độ, một số nơi nhiệt độ vẫn đạt mức 31, 32 độ.
Xu hướng tăng nhiệt cũng không còn duy trì ở các tỉnh miền Trung, lúc này cả miền Trung.
Nhiệt độ đang duy trì mức nhiệt từ 23 đến 24 độ. Trong ngày hôm nay, nắng vẫn sẽ xuất hiện sớm.
Nhưng cường độ không còn quá mạnh nữa. Vì thế một dọc từ Thanh.
Hóa trở vào cho đến Bình Thuận đều có chung một mức nhiệt từ 30 đến 32 độ.
Trời nắng nhưng do có gió biển thổi vào nên sẽ không nóng và mức nhiệt cao trên 30 độ.
Chỉ duy trì trong khoảng thời gian ngắn từ 11 giờ trưa đến khoảng 14 giờ chiều.
Sau 15 giờ chiều nắng yếu, nhiệt độ ở Trung Bộ sẽ giảm đáng kể.
Đến tối và đêm nay giảm xuống còn 24 hai mươi năm độ, thời tiết mát mẻ.
Hôm nay vẫn là một ngày nắng sớm tại các tỉnh thành thuộc Nam Bộ và Tây Nguyên.
Nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Nên nền nhiệt cao nhất trong ngày khu vực Tây Nguyên vẫn ổn định ở mức từ 31 đến 32 độ.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ phổ biến ở mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam với cường độ trung bình.
Mức cấp 3, cấp 4. Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cấp 4.
Sóng biển tại hai huyện đảo này đều thấp dưới 2 mét.
Biển lặng, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con.
Trong những ngày đầu xuân năm mới.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.